Tại Cần Thơ, thành phố vừa tổ chức khai mạc chương trình Sắc Xuân Miệt Vườn, phục vụ khách tham quan trong và ngoài thành phố trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đây là một trong những hoạt động thường niên được người dân Cần Thơ mong đợi mỗi dịp Tết đến xuân về.
Chương trình giới thiệu đến khách tham quan các loại hình di sản văn hóa tiêu biểu của các dân tộc như kinh hoa Khmer với các loại hình nghệ thuật trình diễn.
Thư pháp Việt, nghề thủ công truyền thống, trò chơi dân gian cùng nhiều món ăn truyền thống đặc sắc của miền Tây Nam Bộ.
Năm nay chương trình lần đầu tiên giới thiệu loại hình nghệ thuật dân gian trình diễn múa rối cạn được giới thiệu đến công chúng.
Đây là loại hình nghệ thuật mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc với nhiều hình thức biểu diễn, rối tay, rối dây, rối que, rối búp bê, đưa người xem hòa mình vào các câu chuyện cổ tích Việt Nam.
Ngoài ra, khách tham quan cũng sẽ có cơ hội được trải nghiệm làm bánh dân gian, nặn tò he, làm đồ chơi từ lá dừa, trò chơi dân gian.
Chương trình diễn ra đến ngày 14 tháng 1, riêng phố Ông Đồ sẽ kéo dài đến ngày 27 tháng 1, tức mùng 3 Tết.